Trong thời gian các địa phương nghiêm túc thực hiện các biện pháp giãn cách, rất nhiều hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh đã bị xử lý nghiêm minh, đặc biệt là hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại Đà Nẵng, chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố 5 vụ án với 6 bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Điều đáng nói là các đối tượng này vô cùng hung hãn, dùng hung khí tự chế tấn công và đe dọa trực tiếp đến tính mạng của lực lượng thực hiện nhiệm vụ chống dịch tại các chốt kiểm soát.
Dùng lời lẽ thiếu văn hóa, lăng mạ, chửi bới, dùng ghế tấn công vào tổ công tác, thậm chí là dùng dao tự chế đâm loạn xạ.
Những vụ việc này liên tiếp xảy ra tại Đà Nẵng, uy hiếp đến tính mạng của lực lượng tham gia chống dịch.
Ông Lê Bá Dụng, thành viên chốt kiểm dịch.
Tại thôn Cẩm Nam, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, là người trực tiếp bị đối tượng dùng dao tấn công, khiến ông bị thương.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 9 vừa qua, sau khi đối tượng Hồ Đắc Thi sinh 1981 trú cùng thôn nài nỉ để được thông chốt nhưng bất thành.